Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đã bắt quả tang đối tượng Dương Thị Thúy, trú tại thành phố Phủ Lý về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Dương Thị Thúy bị bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng nghiện tại nhà thuộc phường Thanh Châu.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai viên ma túy tổng hợp, một túi ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thúy, lực lượng công an thu giữ 160 viên ma túy tổng hợp, 6 túi ma túy đá.
Một khẩu súng bắn đạn hoa cải, 4 viên đạn, một áo giáp chống đạn và một số vật chứng có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Bước đầu Thúy khai nhận mua số ma túy trên của một người không quen biết về bán kiếm lời.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối với cơ sở kinh doanh của chị Nguyễn Thị Thương ở huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan chức năng đã phát hiện thu giữ.
Gần 500 khẩu súng đồ chơi kích động bạo lực.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản thu giữ tại chỗ.
Gần 500 khẩu súng nhựa do Trung Quốc sản xuất không có giấy tờ theo quy định.
Toàn bộ số súng này đều bắn bằng đạn nhựa có chứa diêm sinh và phát ra tiếng nổ.
Còn tại An Giang, công an thành phố Long Xuyên vừa bắt giữ một vụ vận chuyển hàng nghìn kg hàng hóa các loại.
Và thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị hàng hóa khoảng 70 triệu đồng.
Tại khu vực quốc lộ 91 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, kiểm tra xe ô tô do Thái Hoài Phúc.
Trú tại thành phố Châu Đốc điều khiển. Lực lượng tuần tra phát hiện trên xe có chứa gần 800 đơn vị hàng hóa.
Là thuốc tân dược, hơn 2,5 tấn me hộp, 200 kg thạch dừa đóng hộp và hàng trăm kg trái cây, mứt, me các loại.
Không có tem nhãn phụ tiếng Việt, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử kèm theo.
Thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định vừa quyết định cho phép tổ chức lại các hoạt động kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố.
Kể từ 6 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 1.
Cụ thể, nhà hàng, quán ăn, kinh doanh dịch vụ ăn uống, chợ truyền thống, các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Massage, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp, gym, fitness, yoga, aerobic, khiêu vũ, bia.
Được hoạt động kinh doanh trở lại.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ mở cửa trở lại với điều kiện hoạt động không quá 50% công suất.
Chỉ được phép hoạt động từ 5 giờ sáng đến 21 giờ hàng ngày, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Tổ chức khai báo y tế, quét mã QR, bố trí khoảng cách tối thiểu theo đúng quy định.
Còn các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được phép mở cửa hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 1 tới đây.
Và cần tuân thủ một số yêu cầu sau đây.
Các cơ sở này phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Theo các quyết định đã ban hành của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Các địa phương thẩm định cho phép hoạt động và kịp thời điều chỉnh hoạt động.
Theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Các cơ sở karaoke cần đảm bảo 4 m hai trở lên một khách, không bao gồm công trình phụ.
Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Một vụ tàng trữ pháo trái phép vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Bắt giữ tại quốc lộ 2A thuộc thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên.
Cụ thể, hồi 16 h 45 phút ngày 4 tháng 1, trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tại km 16+ 700 thuộc thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện Hà Văn Toàn.
Đem theo một bao tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra và phát hiện trong bao tải có chứa 10 hộp pháo hoa nổ.
Với trọng lượng là 16 kg.
Tại cơ quan công an, Hà Văn Toàn khai nhận.
Mua số pháo trên đem về sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã kiểm tra thu giữ lô hàng.
Gồm hơn 5.000 sản phẩm thuốc lá điện tử nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là anh Nguyễn Thành Long.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng kể trên.
Đấu tranh khai thác nhanh, Long khai nhận và tự giao nộp thêm 11 thùng bìa giấy.
Bên trong có chứa 2.090 sản phẩm thuốc lá điện tử.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu Long đưa toàn bộ lô hàng kể trên.
Về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Long khai nhận.
Đã mua số hàng trên ở mạng xã hội Facebook với giá 200 triệu đồng.
Để bán kiếm lời.
Của những trang trại chăn nuôi lợn tại xã Xuân Quan, huyện Văn Giang của tỉnh Hưng Yên.
Điều đáng nói là những trang trại này đang xả thải trực tiếp ra khu vực thôn 8.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng không nhỏ đến việc sản xuất sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt là các trang trại nuôi lợn này chưa có các giấy tờ thủ tục.
Liên quan đến chăn nuôi nhưng vẫn tồn tại suốt một thời gian dài.
Theo phản ánh của người dân, trang trại chăn nuôi lợn của hai hộ gia đình.
Ông Lê Văn Thi và ông Lê Văn Tuyển tại thôn 8, xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Gây ô nhiễm không khí và không hề có hệ thống xử lý nước thải đổ trực tiếp ra môi trường.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Thải trực tiếp hàng ngày và không có bể chứa ồ ạt hàng ngày hàng giờ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến ô nhiễm đến nguồn nước, không khí của người dân chúng tôi.
Sáng thì lợn đói thì rất là kêu rất là to, ảnh hưởng đến ô nhiễm tiếng ồn.
Người dân chúng tôi rất là bức xúc và mọi người ý kiến rất là nhiều.
Bình thường như thế này thì các chị thấy cái tình trạng ô nhiễm như thế nào ạ?
Dưới kia toàn xả ra nó tắc cống, đường phân nó.

Đây là hai trang trại nuôi lợn khá lớn nằm giữa khu dân cư với các khu chuồng trại hàng trăm mét vuông.
Từ khi có hai trang trại lợn này, tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng.
Hai trang trại lợn luôn trong tình trạng cửa đóng then cài, không cho người lạ tiếp xúc.
Để tìm hiểu kỹ hơn về hoạt động của các trang trại nuôi lợn này.
Chúng tôi đã đến liên hệ công tác với Ủy ban Nhân dân xã Xuân Quan.
Hiện tại bây giờ thì ở khu vực đó là.
Có hai cái mô hình chăn nuôi của hộ anh Tuyển và hộ nhà ông Thi đang chăn nuôi tại khu vực đó.
Đối với các hộ đó thì không có giấy phép kinh doanh và cái phê duyệt mô hình trang trại thì ở khu vực đó là chưa có.
Do vậy chúng tôi đang tuyên truyền vận động người dân là dần thu hẹp lại và xóa bỏ cái chăn nuôi để đưa vào cái khu chăn nuôi tập trung.
Còn những cái khu vực chăn nuôi nhỏ lẻ thì chúng tôi dần dần là thu hẹp lại và xóa bỏ để chuyển sang trồng hoa cây cảnh.
Còn những cái khu vực mà vi phạm về cái xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý trong thời gian tới.
Hy vọng với những cam kết của vị bí thư, chủ tịch xã thì việc sai phạm sẽ sớm được xử lý dứt điểm.
Trả lại môi trường và đảm bảo cuộc sống cho người dân khu vực.
Tấp nập cho các hoạt động buôn bán giao thương.
Bởi đây chính là thời điểm.
Mà sức tiêu thụ của người tiêu dùng rất lớn, nên nếu xảy ra tình trạng không được xuất khẩu.
Hàng hóa ủn tắc kéo dài tại các cửa khẩu sẽ gây thiệt hại lớn cho các doanh nghiệp, thương nhân, nông dân và ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Vâng, đúng là như vậy, vì thực tế thì những ngày gần đây thì các xe hàng xuất khẩu nông sản lại ùn ứ ở cửa khẩu các tỉnh biên giới với Trung Quốc.
Do nước này siết chặt các biện pháp phòng chống dịch và người dân trong nước lại phải giải cứu nông sản với giá rẻ như cho chỉ vài chục nghìn một thùng trái cây.
Vấn đề nông sản lại ùn ứ, kịch bản nào giải quyết? Chính sách và đời sống sẽ cùng bàn luận cụ thể ngay sau đây.
Thưa quý vị, câu chuyện ngày hôm nay chúng tôi đề cập là đề tài không mới nhưng chưa bao giờ hết nóng.
Nóng bởi cứ đến hẹn lại lên, chúng ta lại được nhìn thấy hình ảnh của những chuyến xe treo tấm biển giải cứu.
Tôi đã từng nghe ý kiến của một doanh nghiệp chia sẻ rằng nông sản Việt Nam đang giống như một cô gái danh giá.
Chờ người ta đến nhà mua đi. Nói điều này cũng không đúng, nhưng không hẳn là đã sai.
Khi nhiều năm trở lại đây, giải cứu hàng nông sản ở Việt Nam dường như đã trở thành chuyện thường ngày ở huyện.
Vậy giải pháp nào cho vấn đề này?
Chính sách và đời sống ngày hôm nay xin được giới thiệu đến quý vị Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế.
vâng lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng thưa ông, nhìn lại năm 2021, ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 tác động không nhỏ đến chuỗi cung ứng thực phẩm.
Và dẫn đến tình trạng là rất là nhiều nông sản bị đổ bỏ là điều không thể tránh khỏi.
Và tôi nghĩ đó là một nguyên nhân mà thực tế thì chúng ta cần phải xem xét đến những lý do nào khiến cho chuyện giải cứu nông sản chưa đi đến hồi kết ạ.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng trong cái năm 2021 ấy, do cái đại dịch Covid-19 nó bùng phát và từ đó làm cho cái chuỗi cung ứng.
Nhiều cái loại hàng hóa bị đứt gãy và từ đó nó tạo ra những cái sự mà gọi là chậm trễ trong cung ứng, và cái hàng hóa nông sản bị đổ bỏ cũng là một cái phần cái nguyên nhân đó.
Tuy nhiên, về mặt bản chất sâu xa đó thì ở đây chúng ta thấy rằng cái vấn đề quan trọng nhất đó là cái quy hoạch sản xuất của chúng ta.
Đối với các cái mặt hàng nông sản nó chưa tốt.
Tôi đã từng rất là suy nghĩ về hình ảnh những người nông dân phải tự tay.
Nhổ bỏ đi những thành quả mà mình đã vun trồng mà không chấp nhận giá bán với mức quá rẻ như vậy ạ.
Tuy nhiên thì hành động giải cứu mà chúng ta đang làm có mang lại ý nghĩa trọn vẹn hay không khi mà đã có những hạn chế được bộc lộ ạ?
Tất nhiên chúng tôi cho rằng cái việc mà kêu gọi là cái người dân trong nước giải cứu những cái hàng hóa nông sản.
Nó cũng là một cái việc làm nó mang cái tính nhân văn sâu sắc và nó giúp cho cái người nông dân tiêu thụ được những cái hàng hóa.
Trong những cái thời điểm mà cao trào của cái vụ thu hoạch.
Và giúp cho nông dân có thêm cái thu nhập cũng như là có thể tiếp tục tái sản xuất.
Tuy nhiên ý, rõ ràng là khi mà chúng ta kêu gọi giải cứu thì bản thân cái từ giải cứu nó đã thấy một việc, đó là.
Nếu đã là hàng hóa giải cứu thì một là chất lượng của nó có thể không cao, hai là anh không bán được.
Và vì như vậy cho nên cái giá cả nó phải thấp.
Rồi người ta ngay trong cái suy nghĩ của người mua, người ta bảo rằng là vì là hàng giải cứu, phải không ạ?
Cho nên cái chất lượng nó thấp thì nó tự nhiên nó đánh sụp cái hạng của các cái sản phẩm hàng hóa của chúng ta.
Thêm nữa thì cũng từ cái từ giải cứu này có một số cái thương nhân đã lợi dụng để mà cái từ giải cứu để từ đó bán các cái hàng.

Và từ đó nó lại gây tác hại trực tiếp đến cái người sản xuất kinh doanh những cái mặt hàng đó.
Trên thực tế không phải lúc nào chúng ta dùng hai chữ giải cứu cũng hiệu quả.
Trong năm 2021 cũng xảy ra câu chuyện tại Bắc Giang.
Khi nhận thấy sự bất cập của từ giải cứu nông sản, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã chính thức ra văn bản.
Đề nghị các cơ quan báo chí truyền thông không dùng từ giải cứu khi tuyên truyền về việc tiêu thụ nông sản nói chung và vải thiều ở Bắc Giang nói riêng.
Đại diện lãnh đạo địa phương này cho rằng, sau các tin bài có từ giải cứu, giá nông sản của tỉnh đều giảm, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và thu nhập của nông dân.
Xuất phát từ câu chuyện giải cứu nông sản thì theo ông, giữa chính sách phát triển nông nghiệp cũng như thực tế tiêu thụ thì hiện nay đang có những bất cập gì ạ?
Chúng ta thấy rằng cái quy hoạch sản xuất kinh doanh của chúng ta đấy nó chưa có một cái bài bản và nó không có những cái sự liên kết.
Cái quy hoạch này chúng ta đưa ra nó cũng không đầy đủ.
Ví dụ như chúng ta định là phát triển bao nhiêu hecta mía hoặc là bao nhiêu hecta xoài hay là mít chẳng hạn, thì rõ ràng những cái quy hoạch này nó chỉ nằm trên cái kế hoạch của các cái cơ quan chức năng thôi.
Còn cái người nông dân ấy thì họ lại đi theo cái tiếng gọi của thị trường.
Khi mà họ thấy rằng cái giá một cái loại mặt hàng nào đó nó được giá thì lập tức họ đổ.
Xô ra ngoại chọc.
Và thậm chí họ chặt cả những cái cây lâu năm mà họ đã trồng trước đây 5, 7 năm, nhưng bây giờ cái giá nó không cao để mà họ đi trồng cái cây mới.
Và như vậy là cái quy hoạch của chúng ta nó không mang cái tính bắt buộc.
Nó không mang tính pháp lệnh.
Thêm nữa thì rõ ràng là khi mà chúng ta quy hoạch như vậy thì chúng ta lại phải nghĩ đến cái việc tạo ra cái chuỗi liên kết.
Đã sản xuất hàng hóa thì anh phải tính đến cái chuyện chế biến.
Để nâng cao cái giá trị của cái hàng hóa nông sản.
Và vì thế cho nên cái người nông dân khi mà họ sản xuất ra cái vật tư nông sản này, thì họ thấy rằng là họ bán ở đâu cũng được.
Và giá nó cũng xem nhau.
Mà thậm chí ví dụ như là ví dụ như cây mía chẳng hạn, chúng ta cũng nhìn thấy.
Khi mà nó được giá đấy, thì thậm chí người nông dân họ sẵn sàng bỏ các cái hợp đồng đã ký với các nhà máy đường và họ đi rào bán ra ngoài.
Và như vậy là cái chuỗi liên kết tự nó đứt gãy.
Vâng, vậy ông nghĩ sao về mối quan hệ liên kết giữa nông dân, doanh nghiệp, thị trường khi mà chưa có sự bắt tay thống nhất ạ?
Chúng ta thấy rằng là cái việc mà tổ chức các cái chuỗi sản xuất kinh doanh, chuỗi tiêu thụ vật tư, sản phẩm hàng hóa nông sản là một trong những cái đòi hỏi bức thiết.
Và rõ ràng khi mà cái người nông dân vẫn tự mình sản xuất kinh doanh, không đi theo những cái quy hoạch.
Đồng thời cái mối liên kết giữa cái người nông dân với các cái doanh nghiệp sản xuất chế biến.
Các cái doanh nghiệp mà.
Gọi là thương nghiệp nó còn lỏng lẻo như trong cái thời gian vừa qua.
Thì chúng ta thấy rằng cái việc mà chúng ta phải xử lý các cái hoạt động mua bán nông sản theo cái kiểu mà giải cứu trong những cái thời gian qua nó sẽ vẫn còn tiếp tục.
Trong năm 2022 thì chắc chắn là tình hình dịch bệnh vẫn sẽ diễn biến rất là phức tạp.
Vậy theo ông cần phải có những thay đổi gì về mặt chiến lược phát triển nông nghiệp?
Cũng như là hướng đi cho hoạt động của nông sản Việt Nam ạ?
Khi nói đến cái việc mà phát triển trong cái thời gian trước mắt ấy.
Thì chúng ta thấy rằng để mà giải quyết được cái bài toán về cái sản xuất và tiêu thụ hàng hóa.
Thì trước mắt các cái cơ quan quản lý nhà nước phải giúp đỡ người nông dân trong việc lựa chọn các cái giống cây con phù hợp với cái yêu cầu và cái thị hiếu của thị trường.
Cái điều thứ hai đó là chúng ta phải tổ chức tốt các cái chuỗi sản xuất.
Trong đó phải tính toán đến cái việc thành lập các cái dây chuyền sản xuất kinh doanh.
Và cái mối quan hệ kết nối giữa các cái nông hộ với các cái doanh nghiệp chế biến hoặc các cái doanh nghiệp mà thu mua để mà tiêu thụ và xuất khẩu hàng hóa.
Và cái điều quan trọng hơn, chúng ta cũng phải tiếp tục tìm kiếm thị trường.
Để từ đó tận dụng các cái cơ hội mà chúng ta đã ký kết trong các cái hiệp định thương mại tự do và tận hưởng được cái ưu đãi về thuế.
Từ đó góp phần nâng cao cái hiệu quả của cái hoạt động sản xuất kinh doanh và nâng cao cái thu nhập của người nông dân.
Về bài toán lâu dài, chúng tôi cho rằng cái vấn đề quy hoạch cái vùng sản xuất, cái vấn đề chế biến sâu cũng như ứng dụng các cái công nghệ cao vào cái hoạt động sản xuất nông sản.
Là một cái bài toán mà chúng ta phải tính toán trong cái thời gian 5 đến 10 năm tiếp theo.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, nếu như vài năm trước, vùng đồng bằng sông Cửu Long có tình trạng giải cứu khá dày đặc từ cá tra, chuối thì những năm gần đây đã không còn.
Nguyên nhân là do đã có tiến triển trong việc xây dựng chuỗi giá trị. Cùng với đó, việc bố trí nguồn lực rất quan trọng.
Nếu không chính sách hỗ trợ sẽ chỉ nằm trên giấy.
Tình trạng tiếp tục giải cứu nông sản cũng sẽ khó có hồi kết.